hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chiến sĩ và bà con nhân dân tại cửa khẩu. Cùng với việc hỗ trợ các nhu yếu phẩm cho các lực lượng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ cho chúng mình nhé